Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk ngày hôm qua đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hình sự đối với bị cáo Iốt Nien Bekrom, sinh năm 1996, trú tại thôn Cư Klông, xã Cư Klông, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.